Chính phủ Việt Nam đánh giá cao các cơ quan chức năng phía Anh đã phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng Việt Nam trong quá trình xử lý vụ việc này.
Trân trọng cảm ơn những người dân Anh, kiều bào ta ở Anh và các nước trên thế giới đã quan tâm, chia sẻ, bày tỏ lòng tiếc thương đối với các nạn nhân trong vụ việc này.
Với lòng tiếc thương vô hạn, tôi xin chia sẻ mất mát to lớn này với gia đình các nạn nhân và đề nghị các cấp ủy Đảng, chính quyền, đoàn thể, người dân địa phương và cả nước.
Chia sẻ, động viên, hỗ trợ.
Để các gia đình nạn nhân sớm vượt qua nỗi đau thương không gì bù đắp được.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao tổ chức họp báo thường kỳ. Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Ngô Toàn Thắng đã thông báo các hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận quan tâm.
Trả lời câu hỏi của phóng viên về việc có một số báo cáo cho rằng quyền tự do Internet của Việt Nam chưa được đảm bảo.
Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Ngô Toàn Thắng phản bác lại thông tin này.
Đồng thời nhấn mạnh việc đảm bảo quyền tự do ngôn luận và tiếp cận thông tin là chính sách nhất quán của Việt Nam.

Chính sách nhất quán của Việt Nam được quy định trong hiến pháp, pháp luật và được thực hiện đầy đủ trên thực tế. Nhà nước Việt Nam luôn chủ trương thúc đẩy sự phát triển của Internet nhằm phục vụ công cuộc xây dựng và phát triển đất nước, cũng như đáp ứng những nhu cầu để trao đổi thông tin, học tập và làm việc của người dân. Thực tế cho thấy Việt Nam hiện đang là một trong những nước có tốc độ tăng trưởng và sử dụng Internet.
Liên quan đến việc chuẩn bị cho năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam trong năm tới, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam cho biết.
Việt Nam đã chính thức tiếp nhận vai trò Chủ tịch ASEAN 2020 từ nước chủ nhà Thái Lan tại hội nghị cấp cao ASEAN vừa qua.
Trong thời gian tới, Việt Nam sẽ sớm khai trương trang web chính thức của ASEAN 2020.
Và công bố những chủ đề ưu tiên.
Đề cập đến vấn đề Biển Đông, Bộ Ngoại giao Việt Nam tiếp tục nhấn mạnh.
Việt Nam chủ trương giải quyết những tranh chấp trên biển một cách hòa bình dựa trên luật pháp quốc tế và Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982.